Tại cơ quan công an, Lộc Văn Đương khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên.
Cho một đối tượng người Lào từ Lào về Việt Nam với giá 200 triệu đồng.
Đây là chiến công mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an huyện Quan Sơn.
Đã lập được trong những ngày đầu năm mới. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Từ tin báo của người dân và qua công tác trinh sát, công an huyện Thường Tín.
Thành phố Hà Nội vừa triệt phá thành công sới bạc lớn, sát phạt nhau dưới hình thức.
Sóc đĩa tại xã Khánh Hà, bắt quả tang tại hiện trường.
Đối tượng thu tại chiếu bạc khoảng 400 triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc này là nhà của đối tượng Đào Văn Trong, 41 tuổi.
Theo nguồn tin trinh sát, sới bạc này đã hoạt động trong một thời gian dài.
Gây bức xúc trong nhân dân. Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an và các cơ quan chức năng.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi thời gian đánh bạc.
Nơi đánh bạc luôn được cảnh giới, có lắp hệ thống camera an ninh.
Hai lớp cửa cuốn và cửa kính luôn trong tình trạng đóng kín cách âm.
Khi thấy có người lạ xuất hiện, các đối tượng nhanh chóng ra tín hiệu cho các con bạc tháo chạy thoát thân.
Kiểm tra tại phòng ngủ nhà Đào Văn Trong, cơ quan công an còn thu giữ một khẩu súng màu đen cùng băng đạn.
Và một khẩu súng bắn điện cùng hai hộp đạn điện.
Hiện cơ quan công an huyện Thường Tín đã tạm giữ các đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, hôm nay là ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Nhiều người đã đổ về các thành phố lớn từ ngày hôm qua và tiếp tục vào ngày hôm nay.
Lợi dụng điều này thì nhiều nhà xe đã bắt khách, nhồi nhét khách, tăng giá.
Thậm chí bỏ qua mọi quy định an toàn giao thông đường bộ.
Vào sáng ngày hôm nay thì trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Nhơn thuộc phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và kiểm tra một xe khách dường nằm hết hạn kiểm định trở quá số người quy định.
Vào thời điểm trên tại km số 29 đường tránh phía Nam, hầm đường bộ Hải Vân thuộc địa bàn xã Hòa Nhơn.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn phát hiện xe khách mang biển số Lào.
Chạy hướng Bắc Nam do tài xế Trần Văn Thư, trú tại tỉnh Nghệ An điều khiển, có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tổ công tác tiến hành dừng xe kiểm tra, phát hiện trên xe chở 53 hành khách, trong khi số lượng cho phép chỉ là 45 người.
Qua làm việc, tài xế Thư khai nhận chở hợp đồng các công nhân ở huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An vào Bình Dương làm việc.
Được biết xe khách trên xuất phát từ chiều ngày 10 tháng 2 ở Nghệ An, rất nhiều hành khách trên xe phàn nàn vì quá chật chội.
Cộng với việc xe dừng đỗ quá nhiều lần làm mất thời gian đi đường.
Qua kiểm tra, xe khách trên còn bị.
Hết hạn kiểm định, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Nhơn đã lập biên bản tịch thu phương tiện và xử phạt cả tài xế lẫn chủ xe.
Buộc bồi thường cho tất cả hành khách trên xe để sang xe khác đi vào Bình Dương cho kịp thời gian làm việc.
Bên cạnh tình trạng chở quá số người quy định và vi phạm luật giao thông thì ngày làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Giao thông tại một số tuyến đường ở thủ đô Hà Nội đã bị ùn ứ cục bộ tại một số điểm.
Nhưng nhìn chung tình hình giao thông vẫn thông thoáng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay ngày 11 tháng 2, tức mùng 7 âm lịch, là ngày đầu tiên người dân bắt đầu quay trở lại với công việc hàng ngày sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Và theo ghi nhận của chúng tôi cũng như là chia sẻ của nhiều người dân tại một số tuyến đường thì áp lực giao thông đã gia tăng mạnh ngay từ đầu giờ sáng.
Tuy là một lượng lớn học sinh sinh viên ở các trường đại học vẫn chưa kết thúc kỳ lễ và chưa quay trở lại với thủ đô Hà Nội.
Thế nhưng mà tình trạng ùn tắc cũng đã xảy ra tại một số tuyến đường.
7 giờ sáng tại tuyến đường Tố Hữu, thành phố Hà Nội, lưu lượng phương tiện giao thông gia tăng đột biến so với kỳ nghỉ lễ.
Nhiều phương tiện đã phải lấn vào làn của xe buýt nhanh BRT. Thậm chí, vỉa hè cũng là một làn đường mới dành cho các phương tiện.
So với những cái hôm trước Tết thì nó đỡ hơn một chút thôi.
Còn vẫn đường.
Khu Mỗ Lao đằng kia là ùn như mọi lần, các xe vẫn phải lên vỉa hè đi như bình thường.
Mọi người như là từ quê đã ra đi làm rồi thì có vẻ là cũng không phải tắc lắm đâu nhưng mà cũng đông đông. Chung là nó.
Thoáng hơn ngày thường.
Mấy cái ngày nghỉ lễ này thì thoáng hơn, bởi vì là người dân vẫn chưa đi đầy đủ.
Nhưng mình nghĩ là khoảng hết cái tuần này người dân sẽ đi làm.
Đầy đủ thì chắc là cái lượng đấy thì nó sẽ khó khăn hơn.
Theo ghi nhận thực tế, tại một số tuyến đường như Nguyễn Trãi, đường Vành Đai 3 hay tại một số điểm nóng giao thông khác.
Dù lưu lượng phương tiện gia tăng cao nhưng chưa xuất hiện tình trạng ủn tắc nghiêm trọng.
Các phương tiện chỉ ùn ứ do chờ đèn đỏ.
Tuy nhiên, đối với một số tuyến đường có xuất hiện tình trạng ùn tắc, lực lượng cảnh sát giao thông luôn có mặt kịp thời triển khai phân làn phân luồng.
Lực lượng tuần tra và lực lượng tại các chốt.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì triển khai từ 6 giờ 30. Các điểm chống ùn tắc triển khai từ 6 giờ 30 cho đến 9 giờ theo kế hoạch.
Nếu các điểm ùn tắc thì đội cảnh sát số 7 lúc nào vẫn bố trí lực lượng 24/24 sẽ có mặt tại những cái điểm như vậy.
Khi cái tình huống xấu nhất nó xảy ra thì xảy ra cái việc ùn tắc.
Thì mình sẽ huy động các tổ tuần tra.
Bên cạnh đó, trong ngày đầu năm mới cũng xuất hiện không ít tình trạng vi phạm giao thông.
Chủ yếu vẫn là vi phạm về mũ bảo hiểm.
Lực lượng chức năng sẽ chủ yếu nhắc nhở, tuyên truyền đến người vi phạm.
Đối với những người vi phạm giao thông thì mũ bảo hiểm.
Thì cái buổi sáng đầu tiên của năm mới và ngày làm việc đầu tiên.
Lực lượng chức năng cũng nhắc nhở và tuyên truyền.
Để người tham gia giao thông chấp hành nghiêm về cái luật giao thông đường bộ.
Lực lượng chức năng cũng khuyến cáo người tham gia giao thông.
Khi tham gia giao thông phải chấp hành nghiêm về cái luật giao thông đường bộ.
Và sự hướng dẫn điều hành của cơ quan chức năng.
Cũng khuyến cáo người tham gia giao thông.
Vì là nó đầu năm mới nó có rất nhiều cái lễ hội.
Khi người tham gia giao thông đã sử dụng bia rượu thì tuyệt đối không được phép điều khiển giao thông.
Trong phần tiếp theo của bản tin an ninh 24.
Xin mời quý vị cùng đến với những tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Nhưng trước hết, Kim Thảo xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị, trong 9 ngày nghỉ Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Trên địa bàn tp Hcm xảy ra 48 vụ phạm pháp hình sự.
Giảm mạnh so với cùng kỳ năm 2018, Công an thành phố đã khám phá nhanh 33 vụ.
Bắt giữ 30 người liên quan và thu hồi nhiều tài sản.
Những ngày qua, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố được đảm bảo.
Tạo thuận lợi an toàn cho nhân dân đón Tết Nguyên đán.
Toàn thành phố đã xảy ra 15 vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Lực lượng công an đã xử lý các hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Mục tiêu chính là đấu tranh trấn áp tội phạm, nhất là tội phạm trên đường phố.
Tỷ lệ khám phá vụ án 70%, thu hồi nhiều tài sản có giá trị như ô tô.
Xe gắn máy, tiền vàng và điện thoại di động.
Trái ngược với những thông tin tốt về tình hình an ninh trật tự trong 9 ngày kỳ nghỉ Tết.
Và tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã khám chữa bệnh cho 91.215 người.
Trong đó có 27.086 trường hợp đến cấp cứu do các tai nạn và đứng đầu vẫn là do tai nạn giao thông.
Với gần 2.500 trường hợp.
Trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, các bệnh viện ghi nhận gần 2.400 trường hợp tai nạn sinh hoạt.
Ca tai nạn do pháo nổ, 33 trường hợp cấp cứu do ngộ độc rượu bia, tăng cao hơn năm ngoái.
Số vụ việc nhập viện do ẩu đả đánh nhau cũng tăng, 526 trường hợp so với 433 trường hợp của kỳ nghỉ Tết 2022.
Tính từ ngày 28 tháng Chạp đến mùng 6 Tết, có 80 trường hợp tử vong tại các bệnh viện.
Trong đó có 7 trường hợp tử vong do tai nạn giao thông.
Ở bất kỳ thành phố, thị xã nào cũng có các hệ thống đèn báo hiệu giao thông để điều phối hoạt động đi lại.
Tránh ùn tắc và tai nạn giao thông.
Tuy nhiên thì chỉ duy nhất thành phố Đà Lạt thì không có bất cứ đèn tín hiệu nào.
Nhưng mà người tham gia giao thông thì vẫn luôn tuân thủ đúng luật và đó cũng là nét đẹp riêng của thành phố này.
1 giờ 30 là giờ cao điểm học sinh tan trường.
Lúc này trên tuyến đường Trần Phú tại thành phố Đà Lạt.
Lâm Đồng, lượng người và phương tiện đi lại rất đông đúc.
Không có tín hiệu đèn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông phải tham gia điều tiết, phân luồng tránh ùn tắc.
Thành phố Đà Lạt là ở một cái thành phố trên cao nguyên, địa hình đồi dốc.
Vì thế cho nên là chưa có gắn cái đèn tín hiệu giao thông.
Chúng tôi vẫn thấy một số cái khó khăn vướng mắc.
Thứ nhất là công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho.
Tham gia giao thông, nhất là tại cái nút ngã ba, ngã tư trong giờ cao điểm.
Thì có một bộ phận không nhỏ người dân chưa chấp hành cái ý thức về tham gia giao thông.
Chưa chấp hành cái tín hiệu điều khiển giao thông của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Mặc dù không có tín hiệu đèn giao thông.
Nhưng ngay cả khi vào những lúc tan tầm hay vào mùa đông du khách.
Thì cũng rất hiếm thấy cảnh ùn tắc trên đường.
Mọi phương tiện đều chạy xung quanh vòng xuyến rồi chậm rãi chuyển hướng.
Từng vòng xoay cứ thế nhịp nhàng trên phố, tạo nên một đặc trưng riêng biệt của thành phố bình yên này.
Ở tại đây thì tất cả những tín hiệu đèn giao thông thì đều được thay thế bằng những biển báo hướng dẫn như thế này.
Rất nhẹ nhàng, không ồn ào nhưng mọi người tham gia giao thông thì luôn chấp hành nghiêm chỉnh.
Và hầu như không hề có những xung đột xảy ra.
Và nếu chẳng may có xảy ra va chạm thì chỉ cần một câu xin lỗi.
Hay là một cái gật đầu cười nhẹ thì mọi chuyện đều có thể giải quyết.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt cũng đã bố trí ở những cái giờ cao điểm.
Ngã ba, ngã tư phối hợp với lực lượng thanh niên xung kích để làm công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cụ thể, chúng tôi phân công một đồng chí trực tại chốt để điều tiết giao thông.
Ngoài ra ở các cái ngã ba, ngã tư thì chúng tôi bố trí con người để hướng dẫn.
Điều tiết giao thông.
Ngay từ ban đầu thì cũng đã nâng cao một bước về ý thức của người tham gia giao thông.
Đối với khách du lịch đến địa bàn Đà Lạt tham gia quan nghỉ dưỡng thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của các cấp.
Thì riêng lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt chúng tôi chỉ là nhắc nhở.
Trừ trường hợp có một số lái xe cố tình quá thì chúng tôi sẽ xử lý.
Còn hầu hết là chúng tôi là nhắc nhở và chỉ đường cho các phương tiện tham gia giao thông.
Được đi lại dễ dàng.
Hiện dân số Đà Lạt đã lên đến gần 250.000 người và mỗi năm đón xấp xỉ 6 triệu lượt du khách tới tham quan du lịch.
Khiến lượng phương tiện tham gia giao thông tại đây tăng lên nhanh chóng.
Đặc biệt vào các dịp lễ Tết khiến lực lượng cảnh sát giao thông tại đây vô cùng vất vả.
Tuy nhiên, với ý thức tham gia giao thông vốn có của người Đà Lạt và sự hướng dẫn nhiệt tình của những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đã để lại ấn tượng đẹp trong lòng du khách về một thành phố yên bình thơ mộng.
Sự tự giác chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông, cách ứng xử giữa những người tham gia giao thông.
Đã tạo nên một nét đặc trưng riêng biệt của thành phố bình yên này.
Và nét đẹp này cần nhân rộng hơn nữa trên khắp cả nước.
Nhằm hướng tới phát triển một văn hóa giao thông và một xã hội giao thông thân thiện.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Sau đây thì Kim Thảo xin mời quý vị và các bạn cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin An ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, lễ hội Tịch Điền đề cao vai trò sản xuất nông nghiệp, nhắc nhở chúng ta nhìn nhận đầy đủ.
Nhiều trường học tại Washington, Mỹ phải đóng cửa do bão tuyết đổ bộ.
Chính quyền phải ban bố tình trạng khẩn cấp.
Trong hàng nghìn lễ hội truyền thống khắp cả nước thì lễ hội Tịch Điền mang ý nghĩa khuyến nông sâu sắc.
Đề cao vai trò sản xuất nông nghiệp và nhắc nhở mỗi chúng ta.
Phải nhìn nhận đầy đủ hơn đến sự phát triển nông nghiệp bền vững trong thời đại ngày nay.
Lễ hội Tịch Điền 2019 đã được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Mùng 7 tháng Giêng âm lịch tại xã Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến dự và cày ruộng khai hội.
Lịch sử ghi rằng mùa xuân năm 987, lần đầu tiên vua Lê Đại Hành cùng văn võ bá quan.
Đã làm lễ tế thần nông và đích thân xuống đồng cày ruộng ở chân núi Đọi.
Để khuyến khích người dân chăm chỉ làm ăn.
Kể từ đó, các triều đại sau, từ Lý, Trần đến triều Lê, triều Nguyễn.
Đều tổ chức lễ hội tịch điền một cách thành kính trang trọng.
Cầu mùa màng bội thu, khuyến khích mở mang nông trang.
Cái lịch sử trong thời kỳ lúc đó thì chỉ cơ giới hóa, hiện đại hóa chưa có.
Thì để ôn lại để cho như vậy là thứ nhất là lớp tuổi trẻ về sau này.
Biết được trong đó là trong cái cuộc sống cái lúc đấy.
Đang khó khăn và cơ giới hóa hiện đại hóa chưa có.
Mà nhân dân ta vẫn bảo như vậy, nhân dân ta như vậy lao động như vậy là.
Thực sự ra là có con trâu bằng con trâu.
Nét đẹp nhất là cái đền thờ.
Thứ hai là cái lịch sử để mà nhân dân đến cái chỗ điểm, có điểm đến.
Thế rồi cái chỗ mà vừa điểm tâm linh, vừa điểm là cái nơi để mà.
Sản xuất ra lúa gạo tốt đẹp nhất.
Năm nay, lễ hội tịch điền vẫn giữ nguyên các nghi lễ truyền thống.
Và các trò chơi dân gian.
Sau màn múa trống khai hội.
Màn đọc văn trình trước linh vị vua Lê Đại Hành và thần Nông.
Tiếp đến là nghi thức dâng hương linh vị vua Lê Đại Hành và thần Nông.
Do Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình dẫn đầu.
Phát biểu tại lễ hội, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao.
Việc phục dựng lễ hội tịch điền của tỉnh Hà Nam.
Đây là lễ hội giàu tính nhân văn, đề cao tinh thần trọng nông.
Đánh thức đất đai, cầu mùa màng bội thu.
Niềm vui và ý nghĩa của lễ hội.
Càng được nhân lên khi nền nông nghiệp nước nhà.
Đã có những bước tiến dài trên con đường phát triển.
Từ chỗ canh tác nuôi trồng truyền thống đến nay.
Nhiều ngành hàng sản phẩm đã nâng lên thành nghệ thuật theo hướng hiện đại.
18 tăng trưởng toàn ngành đạt trên 3.
Cao nhất trong 7 năm qua.
Không những bảo đảm an ninh lương thực quốc gia.
Với quy mô dân số tăng nhanh.
Mà còn đưa Việt Nam trở thành một trong 15 nước xuất khẩu nông sản hàng đầu thế giới.
Lễ hội Tịch Điền là một nét sinh hoạt văn hóa Bắc Cầu truyền thống giữa lịch sử và hiện đại.
Tư tưởng vô đi cày ruộng bằng sức trâu năm xưa.
Đến người dân sử dụng cơ giới hóa nhiều khâu trong sản xuất như hiện nay.
Đã thể hiện bước tiến mạnh mẽ của lịch sử phát triển nông nghiệp nông thôn Việt Nam.
Cũng trong dịp này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam đã trao bằng khen.
Cờ thi đua cho 15 xã đạt chuẩn nông thôn mới năm 2018.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban trực tuyến với công an các đơn vị địa phương.
Để đánh giá kết quả công tác của toàn lực lượng công an nhân dân.
Triển khai thực hiện các chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và của Bộ Công an đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an các đơn vị và địa phương.
Trong tháng 1 và dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, công an các đơn vị địa phương đã tập trung lực lượng phương tiện.
Mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 và các lễ hội đầu năm.
Nhân dân vui Tết đón xuân trong không khí bình yên, phấn khởi.
Riêng dịp Tết, công an các đơn vị địa phương đã điều tra khám phá 277 vụ, bắt 353 đối tượng hình sự, 122 đối tượng ma túy, 1.889 đối tượng cờ bạc, 63 đối tượng có lệnh truy nã.
Một số vụ xảy ra đã được khẩn trương điều tra làm rõ như vụ giết lái xe taxi ở Hà Nội.
Vụ cướp tại trạm thu phí ở Đồng Nai, cướp ngân hàng ở Quảng Ninh, Thái Bình được dư luận và nhân dân đánh giá cao.
Đã phát hiện bắt giữ hơn 1.000 vụ vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, thu giữ hơn 20 tấn pháo.
Trật tự an toàn giao thông được bảo đảm, không xảy ra đua xe trái phép, không xảy ra tình trạng ùn tắc nghiêm trọng trên các tuyến đường quốc lộ, các thành phố lớn và tại các trạm thu phí BOT.
Tình hình tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương tinh thần nỗ lực, cố gắng của cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng Công an nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Trong đó đã khen thưởng đột xuất cho 19 đơn vị địa phương đã có những thành tích nổi bật.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm những nhiệm vụ trọng tâm được ban hành trong các điện chỉ đạo của Bộ.
Rà soát tiến độ các nhiệm vụ thực hiện trong quý 1, bảo đảm hiệu quả, đúng tiến độ, đồng thời siết chặt kỷ cương, kỷ luật công tác.
Xử lý tin báo tố giác tội phạm của nhân dân theo đúng quy định, chấn chỉnh tác phong, lề lối làm việc, tinh thần trách nhiệm, văn hóa ứng xử.
Kiên quyết ngăn chặn tham nhũng vặt trong khi thi hành công vụ, không gây ảnh hưởng xấu đến uy tín, hình ảnh của lực lượng công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần tăng cường tuyên truyền về chủ trương chính sách, chiến công, thành tích xuất sắc của lực lượng công an.
Những cách làm hay, những điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt và đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân.
Cảnh giác trước những phương thức thủ đoạn tội phạm lừa đảo qua mạng, tiền ảo, buôn bán người, ma túy, tín dụng đen, huy động tài chính qua hình thức hụi, họ.
Trên cơ sở đó, tổ chức tổng kết, rút kinh nghiệm và có những giải pháp khắc phục hạn chế sau kết thúc thực hiện cao điểm tấn công chấn áp.
Truy nã tội phạm và bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị giao ban đầu xuân Kỷ Hợi 2019.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Báo cáo kết quả của toàn quân trong thực hiện nhiệm vụ trước và trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 cho thấy.
Quân ủy Trung ương, Thủ trưởng Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo toàn quân thực hiện nghiêm các nghị quyết chỉ thị của trên về sẵn sàng chiến đấu.
Và tổ chức cho bộ đội đón Tết vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Bộ Quốc phòng đã phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, nắm chắc tình hình, giữ vững an ninh chính trị, tổ chức thành công cho 62 trên 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương bắn pháo hoa đêm giao thừa.
Với 330 điểm bắn an toàn tuyệt đối.
Các lực lượng thuộc Bộ đội Biên phòng, Cảnh sát biển đã tập trung cao điểm phòng chống tội phạm ma túy, buôn lậu, gian lận thương mại và phòng chống vi phạm trên biển, biên giới.
Thông tin trên không gian mạng được giám sát chặt chẽ, thông tin liên lạc toàn quân thông suốt trong mọi tình huống.
Các chương trình như Xuân Biên Cương Tết Biển Đảo, lễ hội bánh chưng xanh để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên các địa bàn đơn vị đóng quân.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch ghi nhận, biểu dương kết quả công tác của toàn quân đã đạt được trước và trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Đây sẽ là tiền đề quan trọng để toàn quân hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Quốc phòng yêu cầu các cơ quan đơn vị cần bắt tay ngay và thực hiện nhiệm vụ theo kế hoạch đã xác định.
Tuyệt đối không để không khí sau Tết, lễ hội đầu năm ảnh hưởng đến nhiệm vụ chính trị.
Cấp ủy chỉ huy các cấp cần quán triệt, cụ thể hóa, quyết liệt triển khai thực hiện 9 nhiệm vụ trọng tâm mà Thường vụ Quân ủy Trung ương đã xác định trong năm 2019.
Chủ động nắm chắc tình hình mọi mặt, nhất là trên các địa bàn trọng điểm, cả trên đất liền, trên không và trên biển.
Xử trí kịp thời, hiệu quả, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bên cạnh đó, các đơn vị cần chú trọng hoàn thành nhiệm vụ giao nhận chiến sĩ mới năm 2019, bảo đảm chặt chẽ, chất lượng, an toàn.
Làm tốt công tác chuẩn bị để tổ chức lễ gia quân huấn luyện năm 2020.
Ngày hôm nay, nhiều đơn vị công an đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực, hưởng ứng việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, qua đó tuyên truyền, giáo dục.
Nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ về việc trồng và bảo vệ cây xanh, bảo vệ môi trường sinh thái, chống biến đổi khí hậu.
Đã trở thành truyền thống, hàng năm cứ vào dịp đầu xuân năm mới.
Lực lượng công an tỉnh Nghệ An lại tổ chức các hoạt động trồng cây.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo công an tỉnh kêu gọi toàn thể cán bộ chiến sĩ các đơn vị tham gia phong trào bằng những việc làm thiết thực.
Như ra quân trồng cây xanh và làm vệ sinh doanh trại, góp phần xây dựng đơn vị văn hóa kiểu mẫu về điều lệnh công an nhân dân.
Đồng thời tiếp tục chăm sóc tốt các cây xanh mà mỗi đơn vị đã trồng từ các năm trước.
Ngay sau lễ phát động, lãnh đạo công an tỉnh cùng cán bộ chiến sĩ đã tham gia trồng 67 cây xoài.
Trong khuôn viên đơn vị.
Trong không khí vui tươi phấn khởi ngày đầu năm mới, nhớ lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về Tết trồng cây.
Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây năm 2019 tại khuôn viên trụ sở Phòng Cảnh sát Cơ động và Công an quận Dương Kinh.
Ngay sau lễ phát động Tết trồng cây, lãnh đạo công an thành phố và cán bộ chiến sĩ đã tham gia trồng gần 100 cây bóng mát ngay trong khuôn viên trụ sở hai đơn vị.
Tại trụ sở Công an huyện Tiền Hải, Công an tỉnh Thái Bình phối hợp với huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Tiền Hải tổ chức lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Ngay sau lễ phát động Tết trồng cây, Công an tỉnh Thái Bình đã tổ chức hội nghị giao ban đầu xuân để đánh giá tình hình.
Kết quả các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 và lời chúc Tết đến cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, hội thi đấu cờ người tổ chức tại quảng trường mùng 2 tháng 4 thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Luôn là một món ăn tinh thần không thể thiếu của người dân và du khách khi đến với thành phố biển.
Năm nay, hoạt động văn hóa thể thao giải trí này đã thu hút rất đông người xem, mang lại không khí sôi động, vui tươi trong những ngày đầu xuân năm mới.
Ra đời từ năm 2006 đến nay, với hơn 20 lần tổ chức trong các dịp lễ Tết hàng năm, Hội thi cờ người do Trung tâm Văn hóa.
Tỉnh phối hợp với đội quân cờ người Võ đường Bích Quang, nhà thiếu nhi Khánh Hòa, câu lạc bộ Lân Sư Rồng Thọ Phước Đường biểu diễn.
Chưa bao giờ hết hấp dẫn đối với người dân và du khách.
Xuyên suốt từ hai trận bán kết và chung kết tại quảng trường mùng 2 tháng 4, đông đảo người dân du khách hứng khởi, hồi hộp theo dõi màn đấu trí gay cấn của các kỳ thủ.
Trận cờ càng trở nên hấp dẫn hơn với đội quân cờ người cùng các thế võ cổ truyền ấn tượng và tiếng trống lân hội rộn ràng.
Mỗi năm thấy nó cũng mỗi thay đổi vấn đề.
cho chơi cờ người hết sức thú vị nhất là
trong một ơname đến cuối bởi vì
Nhất là trong các nước di chuyển kết hợp võ thuật cực kỳ ấn tượng dưới ánh nắng mặt trời.
Tôi nghĩ hoạt động võ thuật này rất hấp dẫn trong ngày Tết, đem lại trải nghiệm tốt đối với bản thân tôi.
Tôi đã chụp rất nhiều hình ảnh lưu niệm hôm nay và cảm thấy thật thư giãn.
Để chuẩn bị cho các trận tranh tài đặc sắc nhất, 30 kỳ thủ hàng đầu làng cờ trong tỉnh.
Đã phải trải qua các cuộc đối đầu căng thẳng ở vòng loại.
Bốn gương mặt xuất sắc vào thi đấu hai trận bán kết, chung kết.
Giải người năm nay cũng quy tụ đầy đủ các cao thủ hàng đầu của tỉnh mình.
Và có một điều tín hiệu đáng mừng là có những danh cao thủ trẻ đóng góp mới trong gương mặt mới trong làng cờ.
Để phát triển về cờ người thì mong muốn là duy trì hàng năm.
Mỗi năm thì Tết đến thì có một cái giải cờ người và những năm lẻ thì có festival thì thêm cái festival.
Và chúng tôi hy vọng là với cái nguồn kinh phí mà có nhiều nhà hảo tâm để mà hỗ trợ, tài trợ cho.
Cái giải cờ thì.
Cái quy mô của giải cờ sẽ cao lên, rộng rãi hơn, có thể thi liên tỉnh.
Như năm ngoái có thi liên tỉnh, rồi thi toàn quốc có thể mời khách quốc tế tới, chẳng hạn như vậy.
Thì nó gây tiếng vang hơn và nó có hiệu ứng về du lịch.
Kết thúc hội thi năm nay, kỳ thủ trẻ tuổi Lê Hữu Phước đã xuất sắc vượt qua kỳ thủ kỳ cựu Lưu Minh Hiệp.
Trong trận chung kết đoạt ngôi vô địch trong sự cổ vũ của đông đảo người xem.
Có thể thấy hoạt động thi đấu biểu diễn cờ người mỗi dịp Tết đến xuân về.
Đã và đang là hoạt động văn hóa thể thao giải trí đặc sắc, cuốn hút đông đảo người dân.
Đặc biệt tạo ấn tượng khó phai trong lòng du khách gần xa khi đến với Nha Trang, Khánh Hòa.
Ngay sau Tết Nguyên đán thì các địa phương ven biển của tỉnh Quảng Nam lại tưng bừng tổ chức lễ hội cầu ngư.
Giao quân đánh bắt đầu năm.
Tại làng biển Lộc Đông, xã Tam Tiến, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Lễ hội cầu ngư đầu năm đã được ngư dân tưng bừng tổ chức.
Theo lệ làng, lễ cầu ngư của người dân thôn Lộc Đông được diễn ra vào ngày rằm tháng 3 âm lịch hàng năm.
Nhưng những năm gần đây, vì điều kiện con cháu trong làng đi làm ăn xa và người dân vươn khơi đánh bắt sớm.
Nên lễ được rời vào sau Tết.
Lễ hội cầu ngư ở thôn Lộc Đông năm nay bao gồm hai phần, phần lễ và phần hội.
Phần lễ bao gồm lễ cúng lăng ông và lễ cầu ngư được diễn ra từ lúc 6 giờ sáng.
Phần hội là giải đua ghe và đá bóng diễn ra trong 2 ngày.
Lễ cầu ngư cầu cho quốc thái dân an, mưa thuận gió hòa từ lâu đã trở thành nét văn hóa độc đáo của ngư dân các làng biển ven biển Quảng Nam.
Lễ hội này không chỉ dành riêng cho người đi biển mà còn thu hút nhiều người, nhiều nghề, nhiều họ cầu mong một năm mới làm ăn phát đạt.
Sau lễ cầu ngư, ngư dân tiến hành ra quân đánh bắt đầu năm.
Đã thành thông lệ, đêm nay tại tỉnh Nam Định sẽ diễn ra phiên chợ Viềng.
Mỗi năm chỉ họp một lần duy nhất vào đêm mùng 7 rạng sáng ngày mùng 8 tháng Giêng âm lịch.
Chợ Viềng Xuân Nam Định đã trở thành một điểm đến quen thuộc đối với nhiều du khách từ các địa phương lân cận.
Bên cạnh việc lễ mẫu, ước mong một năm mới an lành, những mặt hàng đặc biệt ở đây cũng là yếu tố góp phần thu hút du khách thập phương về mua may bán rủi.
Gốc mẫu đơn đỏ có tuổi đời không dưới vài chục năm.
Chủ vườn chưa định giá, nhưng khách đến xem đã rất đông.
Không chỉ riêng phôi này, nhiều gốc khác cũng đã có người hỏi mua và được giao lưu thành công.
Tích hoa mẫu đơn lại trên vùng đất thờ mẫu, thế nên không khó hiểu khi khách mua và người bán hầu hết là người am hiểu và yêu thích loài hoa này.
Em cũng nhiều người cũng rất là thích khi đã biết ý nghĩa của cây hoa mẫu đơn, mẫu là mẹ, nó đã gắn liền với cái chợ Viềng này nữa, lại thờ tục thờ mẫu nữa, cho nên là người ta rất thích về mua để lấy lộc. Có rất là nhiều mẫu đơn đẹp và rất là nhiều cây thế mà hàng mấy chục năm cũng có, nên là mình đến là mê mẩn quá nên là cứ ngắm cây.
Ở chợ Viềng, mặt hàng phổ biến nhất là cây cảnh.
Từ cây phôi đến cây bán thành phẩm và thành phẩm.
Từ cây phong thủy đến hoa cảnh trang trí nhà.
Giá cả cũng tùy loại, giao động từ vài chục đến vài trăm nghìn đồng.
Không hiếm cây tiền triệu và xuất hiện cả những sản phẩm độc đáo có giá trị cao.
Song có một điểm chung là đều rất hợp lý, thuận mua vừa bán.
Mình mua được cây sung với mong muốn là cả năm sung túc.
Giá bình dân chứ không phải là cao lắm, mà nhẹ nhàng như ví dụ cây này thôi.
Chỉ có 100.000. Rất nhiều cái hay nhưng mà vẫn chưa thưởng thức được hết.
Đa phần là người ta đi mua để lấy lộc.
Cho nên người ta thích là người ta mua, thích một loại cây nào đó là người ta mua.
Thế thì cái người bán người ta cũng không lãi nhiều đâu.
Gọi là có tí chút để xin lộc mẫu.
Mà người ta quan niệm là như tôi đây là tôi đã biết rồi là.
Người ta quan niệm là phải đi.
Đi mua phải mua bằng được.
Mà cái người bán cũng phải bán bằng được.
Bán để lấy may mà mua để lấy may.
Cho nên tại sao gọi là cái chợ Cầu May là như vậy.
Ngoài cây cảnh, khách đến chợ Viềng còn tìm mua nhiều mặt hàng khác.
Thịt bò và nông cụ được coi như đặc sản của phiên chợ mỗi năm chỉ họp một lần này.
Bò ở đây có bí quyết thui riêng khiến thịt mềm ngọt hơn hẳn.
Ai đến chợ cũng mua một ít lấy cái đỏ, tượng trưng cho sự may mắn.
Khách vãn cảnh chợ có lẽ.
Không còn nhiều người theo nghề nông.
Song không vì thế mà các gian hàng bán nông cụ vắng khách.
Từ dao, cuốc, xẻng đến giỏ, thúng, rổ, đó.
Đa dạng các mặt hàng đủ để đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Theo ghi nhận của phóng viên, giá không khác biệt nhiều so với ở chợ hay các cửa hàng bình thường.
Thậm chí nếu khéo mua có.